Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã xác định phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch mang tính bền vững và mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Là hướng đi tất yếu của ngành nông nghiệp trên địa bàn.
Khi quá trình đô thị hóa ngày càng thu hẹp diện tích đất sản xuất.
Tại thôn Trung Nghĩa, xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Chị Văn Thị Châu cùng hai nông dân khác đã thuê 10 m hai đất.
Được sự hỗ trợ của các cấp chính quyền địa phương về hệ thống nước tưới, bạt phủ đất.
Chị Châu sử dụng 1.000 m hai đất nhà lưới để trồng dưa kim hồng ngọc.
Mỗi năm ba vụ, trừ chi phí cho giống, thuốc, phân và công chăm sóc.
Mỗi vụ chị Châu và mỗi thành viên lãi hơn 50 triệu đồng.
Tôi thấy là trồng dưa lưới là thấy nó cũng có hiệu quả, thu nhập nó cũng được hơn so với là trồng rau. Ở đây trồng là 2 tháng rưỡi là thu hoạch, mà 1.000 mét vuông nếu trồng đạt là thu cũng được 2 tấn.
Trong thời gian tới này thì cũng tính trồng dưa lưới với là cà chua.
Còn anh Nguyễn Văn Nhi, giám đốc hợp tác xã trồng nấm ở thôn Thạch Nham Đông.
Xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cũng chọn sản xuất nông nghiệp sạch là hướng đi lâu dài.
Thời gian vừa qua thì Sở Công Thương cũng như là Trung tâm Xúc tiến Thương mại.
Cũng tổ chức nhiều cái cuộc hội chợ triển lãm.
Và thông qua cái hội chợ này thì cũng mong muốn tìm được một số cái đối tác.
Để mà như là cái thị trường tiêu thụ để cho người dân.
Dễ dàng tiếp cận hơn được với cái sản phẩm của nông nghiệp của người dân làm ra.
Người ta gọi là an toàn thực phẩm, đó là cái quan trọng nhất.
Trong giai đoạn tiếp thị này thì rõ ràng người sản xuất.
Phải cơ quan nhà nước hướng dẫn giúp đỡ, hỗ trợ kiểm soát.
Để có một cái đầu vào của sản xuất nông nghiệp.
Phải an toàn.
Từ cái đồng ruộng tới.
Như vườn này, đó là cái thứ hai.
Và muốn làm như vậy thì chúng ta phải tổ chức nhiều cái xúc tiến thương mại.
Thậm chí có nhiều những bữa cơm hữu cơ.
An toàn thực phẩm để chúng ta có những cái tiếp thị.
Để làm thế nào cho người sản xuất.
với người tiêu dùng họ gặp gỡ với nhau.
từ tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quy hoạch.
Phê duyệt 7 vùng thu hút sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với hơn 500 hectare.
Gồm các lĩnh vực kêu gọi đầu tư như trồng rau, hoa, nấm.
Dược liệu, nuôi trồng thủy hải sản.
Đến nay, lĩnh vực sản xuất nông nghiệp đang được các nhà đầu tư.
Tập đoàn kinh tế lớn quan tâm đầu tư.
Và đã đạt được những kết quả khả quan.
Mặc dù vẫn còn gặp những vướng mắc về đất đai.
Phát huy kết quả này.
Thời gian tới, thành phố cần có thêm cơ chế giải pháp.
Để các nhà đầu tư sớm tiếp cận được đất đai.
Và hưởng các ưu đãi hỗ trợ của trung ương và thành phố.
Về đầu tư nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.